Thưa quý vị, từ ngày 8 tháng 4 cho đến ngày 10 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích thuộc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại và dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Đồng thời thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Quý Thanh và Trần Uyên Phương.
Bộ Công an giao cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra xác minh giải quyết nội dung đơn của một số công dân.
Trên địa bàn tp hcm và tỉnh Đồng Nai tố cáo ông Trần Quý Thanh cùng các con gái Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Và một số cá nhân khác đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, trốn thuế.
Cưỡng đoạt tài sản là các dự án bất động sản có giá trị đặc biệt lớn tại tỉnh Đồng Nai và tp hcm từ tháng 11 năm 2020.
Quá trình điều tra đến nay có đủ căn cứ xác định hành vi của Trần Quý Thanh cùng các con gái Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Đủ yếu tố cấu thành tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, quy định tại khoản 4 điều 175 Bộ luật hình sự.
Ngày 8 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can đối với Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Ngày 10 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương.
Và tổ chức khám xét chỗ ở nơi làm việc tại 9 địa điểm đối với ba bị can.
Các quyết định lệnh của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn theo quy định của pháp luật.
Đang trên đường chuẩn bị tiêu thụ gần 1.000 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Hà Thị Thanh sinh năm 1987.
Trú tại xã Mường Nọc, huyện Quế Phong, vừa bị công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Trước đó tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, công an huyện Yên Thành chủ trì phối hợp với công an xã Diễn Hồng.
Phá chuyên án và bắt giữ đối tượng Thanh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Cơ quan công an xác định Thanh là đối tượng cầm đầu thường xuyên mua ma túy tại các huyện biên giới.
Rồi bán cho các đối tượng bán lẻ trên địa bàn huyện Yên Thành và các huyện lân cận.
Tại cơ quan công an, Hà Thị Thanh đã thừa nhận về hành vi phạm tội của mình.
Đột nhập vào xà lan của người dân trộm nhiều tài sản với tổng giá trị khoảng 100 triệu đồng.
Đối tượng Amach vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào đêm ngày 26 tháng 3, Amec đã đột nhập bà Trần Thị Thanh Thùy lấy trộm nhiều tài sản có giá trị gồm.
Một điện thoại di động nhãn hiệu iPhone 13 Pro Max, 9 chỉ vàng 24 gram và 15 triệu đồng. Tổng giá trị tài sản khoảng 100 triệu đồng.
Sau khi lấy trộm được tài sản, A Mách đem về nhà cất giấu, đến sáng ngày 27 tháng
Ba, phát hiện bị mất tài sản nên bà Thùy đã trình báo cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định Amach là đối tượng gây ra vụ trộm trên.
Với tội danh chiếm giữ tài sản trái phép, 4 bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào tháng 9 năm 2022, chị Đào Thị Hồng có chuyển nhầm 500 triệu đồng qua dịch vụ Internet Banking cho Phạm Văn Mạnh.
Mạnh mặc dù biết là chuyển nhầm tiền nhưng vẫn bàn bạc phân tán và chiếm đoạt số tiền trên.
Bằng cách chuyển qua tài khoản của các đối tượng Vương Hoàng Trung và Nguyễn Hồng Phong, Nguyễn Thị Hương.
Sau khi nhận được tiền, các đối tượng đã rút ra tiêu xài và trả nợ cho Mạnh.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Văn Mạnh 24 tháng tù giam, Vương Hoàng Trung 21 tháng tù giam.
Các đối tượng Hương và Phong được hưởng án treo về tội chiếm giữ trái phép tài sản.
Hàng chục phương tiện xe mô tô có biểu hiện tụ tập chuẩn bị đua xe trái phép.
Vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Bình Dương xử lý.
Vào chiều ngày 9 tháng 4, một nhóm đối tượng thanh thiếu niên với khoảng 50 đến 60 phương tiện chạy xe mô tô.
Tụ tập thành đoàn, tốc độ cao, có biểu hiện chuẩn bị đua xe trái phép.
Khi phát hiện có lực lượng chức năng, nhóm đối tượng đã nhanh chóng tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức bao vây và tạm giữ hàng chục phương tiện đưa về trụ sở công an để làm việc.